cơ quan công an đã làm rõ hành vi cho vay lãi nặng của hai đối tượng đối với hai người có liên quan với tổng số tiền cho vay là sáu trăm năm mươi năm triệu đồng

khám xét nơi ở của các đối tượng cơ quan công an đã thu giữ nhiều tăng vật tài liệu liên quan đến hoạt động tín dụng đen
Cơ quan công an đã làm rõ hành vi cho vay lãi nặng của hai đối tượng đối với hai người có liên quan với tổng số tiền cho vay là 655 triệu đồng. Riêng số tiền lãi thu lợi bất chính là trên 350 triệu đồng. Khám xét nơi ở của các đối tượng, cơ quan công an đã thu giữ nhiều tăng.
Vật tài liệu liên quan đến hoạt động tín dụng đen. Một lô hàng số lượng lớn trị giá gần 5 tỷ đồng, trong đó có quần áo, mỹ phẩm, giày dép, túi xách.
Tất cả đều nhái các thương hiệu nổi tiếng vừa bị công an thành phố Đà Nẵng tạm giữ.
Qua công tác nghiệp vụ, lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Đà Nẵng phát hiện tại một kho hàng.
Nằm ở vùng ven thành phố, thường xuyên tiếp nhận các lô hàng từ các cá nhân tổ chức từ thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội gửi về đây.
Để phân phối cho các cá nhân khác tại khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Ngày 9 tháng 12, khi lô hàng này vừa đến Đà Nẵng, cảnh sát kinh tế đã tiến hành kiểm tra hành chính, phát hiện gần 240 kiện hàng.
Trong đó chứa hàng nghìn đôi giày dép, quần áo, túi xách, mỹ phẩm, tất cả đều mang thương hiệu nổi tiếng nhưng là hàng nhái, hàng giả.
Tại thời điểm kiểm tra, đại diện cơ sở nhận vận chuyển số hàng này không xuất trình được hóa đơn chứng tử.
chứng minh nguồn gốc xuất xứ của các kiện hàng nói trên.
Người này cũng cho biết chỉ nhận vận chuyển thuê cho các cá nhân tập thể, sau đó đi phân phát đến những người nhận.
Tất cả sau đó đã bị niêm phong để phục vụ cho công tác điều tra.
Trong khi đó, hơn 6 tấn hàng tạp hóa và đồ gia dụng trị giá khoảng 200 triệu đồng không có kèm theo giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp với công an thị xã Từ Sơn phát hiện khi kiểm tra xe ô tô do Du Ngọc Hảo.
Trú tại tỉnh Lạng Sơn điều khiển.
Tại cơ quan công an, lái xe Du Ngọc Hảo khai nhận được Phạm Văn Hoàn, chú tại tỉnh Hưng Yên.
Thuê chở hàng từ Lạng Sơn về hai kho tại phố Thượng, phường Đình Bảng do Trần Văn Luật trú tại tỉnh Hưng Yên.
Đỗ Hữu Tường chú tỉnh Phú Thọ quản lý và một kho tại xã Phù Trần do Vũ Đình Thoan chú tại tỉnh Hải Dương quản lý.
Tiến hành kiểm tra ba kho chứa hàng trên, bước đầu lực lượng công an phát hiện khoảng 20 tấn hàng tạp hóa.
Chưa có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Với hành vi trộm cắp tài sản, đối tượng Trần Văn Khánh.
Tại huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long vừa bị công an huyện Vũng Liêm khởi tố bắt tạm giam 2 tháng để điều tra.
Trước đó vào khoảng 9 giờ ngày 29 tháng 11, bà Vạn Thị Phia trú tại huyện Vũng Liêm.
Đến cơ quan công an trình báo bị kẻ gian đột nhập vào nhà lấy trộm chiếc nhẫn vàng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an phát hiện đối tượng Khánh tại một tiệm vàng.
Ở xã Thanh Bình, huyện Vũng Liêm. Bước đầu Khánh khai nhận đã đột nhập vào nhà bà Phia và trộm cắp.
Mở rộng điều tra, Khánh còn khai nhận vào các ngày 14, 19 và 20 tháng 11, Khánh đã thực hiện liên tiếp.
Ba vụ trộm vàng và trộm tiền cũng tại xã Thanh Bình, huyện Vũng Liêm.
Tất cả số tiền trên Khánh dùng để mua ma túy sử dụng.
Thưa quý vị, 126 mô hình quần chúng tự quản về an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Lào Cai.
Mỗi mô hình có cách làm riêng, đáp ứng được với yêu cầu của từng khu vực, từng địa bàn dân cư.
Sau khi đi vào hoạt động, những mô hình này đã phát huy được hiệu quả và thực sự trở thành những cánh tay nối dài.
Giúp đỡ lực lượng công an cơ sở trong công tác giữ vững an ninh trật tự, góp phần phát triển kinh tế, văn hóa xã hội.
Tại địa bàn, ghi nhận của phóng viên INTV.
Quảng trường ga Lào Cai.
Những năm trước, nơi đây được coi là địa bàn trọng điểm về mất an ninh trật tự.
Mỗi ngày có tới 10 chuyến tàu đi và đến, lượng khách nhiều nên việc các đối tượng xấu như buôn bán ma túy.
Trộm cắp, móc túi.
Cò mồi khách luôn trà trộn vào khu vực để hoạt động.
Nhưng từ khi có tổ tự quản về an ninh trật tự này ra đời, tình hình dần đi vào ổn định.
Cho đến nay, hầu hết các vấn đề phức tạp đều không xảy ra.
Chúng tôi ứng trực 24 trên 24 ở đây.
Thì chúng tôi ngoài cái làm cái nhiệm vụ an ninh ra thì chúng tôi còn hướng dẫn cho khách.
Và đồng thời nữa là chúng tôi cũng kịp thời ngăn chặn những các trường hợp đến mồi chài khách.
Thì các loại tội phạm như là lừa đảo, móc túi thì chúng tôi có thể nếu phát hiện kịp thời là chúng tôi có thể là bắt giữ.
Và phối kết hợp cùng với công an phường để giải quyết.
Cái mô hình đã giúp ích rất nhiều cho lực lượng công an phường.
Và trong quá trình khi tổ tự quản tại đây của cái bảo vệ dân phố tại khu vực quảng trường ga này.
Khi phát hiện có các đối tượng có các dấu hiệu thì đều kịp thời thông báo về cho công an phường.
Để chúng tôi có những biện pháp kịp thời đấu tranh xử lý.
Kẻng an ninh. Hòm thư tố giác tội phạm.
Cùng với đó là việc tuyên truyền đến từng nhà dân về việc nâng cao cảnh giác.
Tập trung giải quyết những vấn đề nổi cộm, bức xúc trong nhân dân.
Đây là những việc làm phù hợp với tình hình thực tế mà mô hình cụm an ninh liên kết số 1 phường Bắc Lệnh đang thực hiện.
Chủ yếu là hoạt động là công tác tuần tra vào các cái thời điểm ban đêm hoặc đột xuất kể cả ban ngày.
Khu vực có người lạ mặt đến thì mình phải kiểm tra.
Cái thứ hai là đảm bảo công tác trật tự an ninh trong khu vực.
Không có để xảy ra mất đoàn kết này, rồi là các cái tụ điểm.
Tệ nạn xã hội.
Đến nay, trên địa bàn thành phố Lào Cai đã xây dựng và duy trì 126 mô hình quần chúng tự quản về an ninh trật tự.
Triển khai tại 349 thôn, tổ, khu dân cư, cơ quan doanh nghiệp, trường học.
Nhiều mô hình hoạt động hiệu quả như thôn bản bình yên, gia đình hạnh phúc.
Điểm sinh hoạt tôn giáo Bình Yên, dòng họ tự quản, 50 3 giảm, tổ tự quản đường biên mốc giới.
Liên quan đến từng địa bàn cụ thể thì xây dựng các mô hình làm sao cho thật sự phù hợp.
Để thứ nhất là chúng ta cũng thông qua các cái hiệu quả hoạt động của mô hình, chúng ta đánh giá được.
Cái mô hình nào đã phát huy tốt tác dụng và đã đi duy trì và hoạt động có hiệu quả.
Và tình hình trên địa bàn đã ổn định thì chúng tôi thanh loại mô hình đó.
Có những địa bàn phức tạp về an ninh, có những địa bàn phức tạp về trật tự xã hội.
Có những địa bàn phức tạp về ma túy, có những địa bàn phức tạp về trên tuyến biên giới, chúng tôi xây dựng làm sao cho.
Thật sự phù hợp để phát huy được hiệu quả cao nhất. Nhờ.
Làm tốt công tác tham mưu cũng như triển khai sâu rộng, có bài bản.
Nên các mô hình quần chúng tự quản về an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Lào Cai.
Đã thu hút được đông đảo quần chúng nhân dân tham gia, đưa phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Ngày càng đi vào chiều sâu, từng bước làm chuyển hóa tình hình an ninh trật tự.
Tại các địa bàn trọng điểm phức tạp, địa bàn giáp ranh, góp phần quan trọng.
Tạo môi trường ổn định, phục vụ đắc lực nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội tại địa bàn.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác, tối ngày hôm qua tại Hà Nội, Học viện An ninh Nhân dân.
Đã phối hợp cùng với Cục Y tế Bộ Công an tổ chức hội thi tìm hiểu sáng kiến.
Về phòng chống tác hại của thuốc lá cho toàn thể học viên trong đơn vị.
Hội thi nhằm mục đích đẩy mạnh công tác tìm hiểu, tuyên truyền, sáng kiến.
Về phòng chống tác hại thuốc lá, vận động tư vấn về tác hại của việc hút thuốc lá.
Quy định của luật phòng chống tác hại của thuốc lá và các văn bản hướng dẫn cho các học viên.
Qua đó tăng cường hoạt động giao lưu học hỏi, chia sẻ kinh nghiệm, tìm ra những phương pháp.
Truyền đạt hữu hiệu, đưa ra chủ trương đường lối để đưa chủ trương đường lối chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Về phòng chống tác hại của thuốc lá đi vào thực tiễn một cách nhanh chóng và chất lượng.
Tại quảng trường biển Bảo Ninh, thành phố Đồng Hới.
Ngày hôm qua, Hội Phụ nữ và Cục Y tế Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Quảng Bình.
Đã tổ chức lễ giao quân chung tay bảo vệ môi trường, nói không với rác thải nhựa.
Đây là hoạt động hưởng ứng chiến dịch làm cho thế giới sạch hơn trước vấn nạn ô nhiễm rác thải nhựa.
Nhất là rác thải nhựa đại dương.
Tại lễ gia quân, ban tổ chức đã kêu gọi đoàn viên, hội viên của các tổ chức hội đoàn thể.
Và nhân dân trên địa bàn cần nâng cao ý thức trách nhiệm, cần có những hành động thiết thực.
Nhằm nâng cao bảo vệ môi trường, nhất là môi trường biển.
Mọi người cần sớm thay đổi hành vi, thói quen sử dụng sản phẩm nhựa dùng một lần.
Sử dụng các sản phẩm thân thiện với môi trường thay thế túi ni lông.
Với trách nhiệm là lực lượng nòng cốt, Hội Phụ nữ Bộ Công an các cấp.
Trong toàn lực lượng cần triển khai có hiệu quả phong trào chống rác thải nhựa.
Cụ thể hóa vào các nhiệm vụ trọng tâm của tổ chức hội, xây dựng các mô hình.
Để bảo vệ môi trường, hạn chế sử dụng sản phẩm từ nhựa.
Sau lễ phát động, các đại biểu và toàn thể cán bộ đoàn viên, hội viên và nhân dân.
Đã triển khai thu dọn rác và làm sạch bãi biển Nhật Lệ.
Sáng ngày hôm qua tại Hà Nội, Nhà xuất bản Quân đội Nhân dân đã tổ chức hội nghị.
Giới thiệu sách và gặp mặt cộng tác viên năm 2022.
Tại hội nghị, Nhà xuất bản Quân đội Nhân dân đã giới thiệu hai cuốn sách.
Xây dựng quân đội, củng cố quốc phòng, bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Của Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng và xây dựng Quân đội Nhân dân Việt Nam vững mạnh.
Về chính trị trong tình hình mới của Đại tướng Lương Cường, Bí thư Trung ương Đảng.
Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị.
Thông qua nội dung hai cuốn sách, một mặt góp phần khẳng định rõ hơn.
Những cống hiến đặc biệt xuất sắc trong bảo vệ độc lập chủ quyền.
Thống nhất toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc, bảo vệ Đảng, nhà nước, nhân dân.
Và bảo vệ chế độ xã hội chủ nghĩa của quân đội ta.
Mặt khác nhấn mạnh, trong bất luận điều kiện hoàn cảnh nào.
Cán bộ chiến sĩ Quân đội Nhân dân Việt Nam tuyệt đối tin tưởng vào sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng.
Sự quản lý điều hành hiệu quả của nhà nước.
Công an tỉnh Khánh Hòa vừa tổ chức lễ công bố quyết định điều động công an chính quy.
Đảm nhiệm các chức danh công an xã đợt 1 trên địa bàn tỉnh.
Tại buổi lễ, Giám đốc Công an tỉnh Khánh Hòa đã công bố và trao quyết định điều động đợt 1.
Cho 251 cán bộ công an chính quy về đảm nhiệm các chức danh công an xã tại 80 xã trên địa bàn.
Trong đó có 80 trưởng công an xã, 80 phó trưởng công an xã.
Dịp này, để ghi nhận những đóng góp tích cực của các đồng chí nguyên là công an xã bán chuyên trách.
Trong thời gian qua, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh và Giám đốc Công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã khen thưởng cho 230 đồng chí có nhiều thành tích xuất sắc.
Trong công tác bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở.
Vào ngày hôm qua, hai tàu quét mìn Bungo và Takashima thuộc lực lượng tự vệ trên biển Nhật Bản.
Đã cùng với 180 thủy thủ thuyền viên dưới sự chỉ huy của đại tá Ikubo Seiji.
Cập cảng Tiên Sa và bắt đầu chuyến thăm hữu nghị thành phố Đà Nẵng.
từ ngày mười hai đến ngày mười năm tháng mười hai
Đến ngày 15 tháng 12.
chuyến thăm là một lần đầu tiên
Này nằm trong khuôn khổ chương trình huấn luyện phối hợp hải quân các nước.
Trong khu vực Ấn Độ Dương là một phần của chiến lược Ấn Độ Dương Thái Bình Dương.
Tự do và mở rộng nhằm mục đích tăng cường trình độ chuyên môn kỹ thuật.
Của lực lượng tự vệ trên biển Nhật Bản.
Đồng thời tăng cường phối hợp với lực lượng hải quân các nước.
Trong chuyến thăm lần này tới Đà Nẵng, biên đội tàu phối hợp với Bộ Quốc phòng hai nước.
Tổ chức hoạt động trao đổi chuyên môn về lĩnh vực rà phá bom mìn dưới nước lần thứ nhất.
Qua đó trang bị cho cán bộ chiến sĩ kiến thức, kỹ năng cần thiết.
Đồng thời thắt chặt mối quan hệ hữu nghị, hợp tác song phương giữa Việt Nam và Nhật Bản nói chung.
Giữa quân đội và hải quân hai nước nói riêng.
Trong khuôn khổ của Liên hoan truyền hình toàn quốc lần thứ 39.
Và ngày hôm qua, nhiều hoạt động thiết thực và ý nghĩa đã được Đài Truyền hình Việt Nam.
Tổ chức tại Trung tâm Hội nghị tỉnh Khánh Hòa.
Mở đầu chuỗi hoạt động là lễ khai mạc triển lãm ảnh Những người làm truyền hình.
Đây là nơi trưng bày các tác phẩm ảnh của những người trực tiếp tham gia hoạt động sản xuất truyền hình.
Tại các đài phát thanh truyền hình trên cả nước.
Bức ảnh là 150 khoảnh khắc đáng nhớ của các phóng viên, biên tập viên.
Quay phim, đạo diễn, kỹ thuật viên trong quá trình tác nghiệp.
Tất cả mang tới cho công chúng một góc nhìn chân thực, gần gũi về công việc của những người làm truyền hình.
Những người thầm lặng cống hiến những tác phẩm đặc sắc, ấn tượng cho khán giả.
Ngay sau triển lãm ảnh là hội thảo sản xuất và phân phối nội dung truyền hình trên môi trường Internet.
Phát biểu tại hội thảo, ông Đinh Đắc Vĩnh, Phó Tổng Giám đốc Đài Truyền hình Việt Nam nhấn mạnh.
Về tầm quan trọng của việc hợp tác giữa các đơn vị truyền hình truyền thống.
Trước sự phát triển mạnh mẽ của các nền tảng số.
Tại đây, các diễn giả và những người làm truyền hình trong nước và quốc tế cùng bàn luận.
Để tìm ra những mô hình sản xuất và phân phối nội dung truyền hình trên môi trường internet tốt nhất.
Hiệu quả nhất cả về thông tin và kinh doanh.
Các diễn giả và các đại biểu dự hội thảo cũng chia sẻ cách thức hoạt động.
Và sự phát triển nội dung truyền hình trong thời kỳ chuyển đổi số.
Chiều cùng ngày, hội thảo phóng sự điều tra trên truyền hình diễn ra.
Thu hút sự quan tâm của đông đảo đại biểu, phóng viên, biên tập viên.
Chủ đề của hội thảo được thể hiện qua 6 bài tham luận với những góc độ tiếp cận khác nhau.
Từ những khó khăn đặt ra trong quá trình tác nghiệp, kinh nghiệm, kỹ năng của phóng viên.
Để xử lý tình huống, đến những quy tắc liên quan đến đạo đức báo chí trong thực hiện phóng sự điều tra.
Sự đa dạng trong góc độ tiếp cận mang tới cái nhìn bao quát.
Nhưng cũng cụ thể về phóng sự điều tra trên truyền hình.
Chúng tôi cũng muốn đến đây để gặp nhau và có thể chia sẻ các cái kinh nghiệm.
Cũng trao đổi các cái đề tài, bởi vì là một mình chúng tôi cũng sẽ không thể làm được.
Và cần phải có cái sự hỗ trợ của rất là nhiều phía.
Từ lãnh đạo.
Rồi là từ bạn bè đồng nghiệp, từ các cơ quan nữa.
Bởi vì cái nguồn tin quan trọng nhất là nguồn tin từ cơ sở.
Cho nên là đối với tôi thì những cái cuộc hội thảo như thế này.
Là những cuộc hội thảo mà nó vô cùng ý nghĩa và quan trọng đối với người làm nghề chúng tôi.
Hôm nay ngoài cái việc mà tham gia cọ xát những tác phẩm.
Thì chúng tôi được tham gia những cái hội thảo.
Trong đó thì là cái hội thảo mà cái phóng sự điều tra truyền hình.
Đối với chúng tôi, những cái ở địa phương thì cái việc đôi khi cũng chưa rõ ràng.
Trong cũng như nghiệp vụ chia chác.
Về cái công việc.
Mà để mà kỹ năng tác nghiệp cũng như mà cơ sở pháp lý.
Trong việc mà thể hiện phóng sự điều tra.
Tuy nhiên qua cái việc hội thảo như lần này.
Từ những cái nhà báo lớn, từ những nhà báo định nhất.
Đạt những tác phẩm giải cao để trình bày.
Thì đó là một cái cơ hội chúng tôi để học hỏi thêm những kỹ năng, những nghiệp vụ.
Những cách mà thể hiện làm sao những cái phóng sự điều tra của mình.
Nó mang thể hiện nhất và nó phản ánh rõ ràng.
Và đặc biệt là đảm bảo cơ sở pháp lý.
Tham dự Liên hoan truyền hình toàn quốc lần thứ 39.
Những người làm báo hình trên cả nước có cơ hội giao lưu, chia sẻ kinh nghiệm.
Cũng như học hỏi nâng cao nghiệp vụ để cùng làm nên những tác phẩm hay cho khán giả truyền hình.
Thưa quý vị và các bạn, khi tham gia giao thông vào ban đêm mà gặp phải tình huống bị phương tiện lưu thông ngược chiều.

Quả thật là khiến cho chúng ta hết sức lúng túng khi mà hoàn toàn không thể nhìn thấy đường.
Và thậm chí là còn có cảm giác như là có thể xảy ra tai nạn ngay lúc đó.
Vâng thưa quý vị, việc sử dụng đèn pha xa không đúng cách thì có thể gây ra những hậu quả đáng tiếc.
Có người ví đèn pha đêm là sát thủ không để lại dấu vết trong nhiều vụ tai nạn giao thông.
Và hãy cùng với câu chuyện giao thông ngày hôm nay tìm hiểu về vấn đề này.
Người thanh niên này có lẽ đã quá bức xúc với tình trạng bật đèn pha khi lưu thông nên đã chọn.
Chiếc áo có thông điệp này.
Sự tiến bộ của công nghệ giúp đèn pha của xe ngày càng tốt hơn, sáng hơn và an toàn hơn.
Tuy nhiên, nếu người điều khiển xe không sử dụng đúng cách.
Thì chiếc đèn pha lại vô tình tạo ra những sự khó chịu.
Và đôi khi gây ra những tai nạn đáng tiếc khi tham gia giao thông.
Bật đèn pha thì là gây cho xe đối diện là sẽ bị chói mắt.
Cho nên là anh em đi đẩy một tí và sẽ bật cốt thôi.
Bật pha lên, trừ khi đi cao tốc thì bật pha rồi.
Khi mà hoạt động.
Trong phố ấy, nếu mà bật đèn pha lên thì người điều khiển giao thông rất chói mắt.
Để phát hiện ra những cản đằng trước rất là khó.
Nên ta phải đi đèn gần thôi, đèn cốt.
Vâng, hiện nay trong nhiều vụ tai nạn giao thông xảy ra vào ban đêm.
Thì người ta chỉ chú ý đến các yếu tố như là mất phanh hay là tài xế buồn ngủ.
Mà đều bỏ qua một yếu tố thầm lặng nằm sâu trong lương tâm các tài xế.
Đó chính là tình trạng sử dụng đèn pha gây chói mắt người đối diện.
đó cũng là lý do mà nhiều người
Nhiều người gọi rằng việc sử dụng đèn pha.
Là một sát thủ của các vụ tai nạn giao thông vào ban đêm.
Chia sẻ về tình trạng sử dụng đèn pha khi lưu thông vào ban đêm.
Anh Nguyễn Quốc Anh, trú tại Thanh Xuân, Hà Nội.
Bức xúc vì ý thức của nhiều người.
Thậm chí hiện nay khi lưu thông trong đường nội đô.
Nhiều người cũng vô tư bật đèn pha.
Một số người dân người ta sử dụng đèn pha một cách nó tùy tiện.
Và người ta không ý thức được là cái việc sử dụng đèn pha như thế.
Rất là nguy hiểm cho những người tham gia giao thông ở hướng đối diện.
Theo anh thì cái hướng xử lý tình trạng này như thế nào?
Hiện nay thì rất nhiều những phương tiện tham gia giao thông.
Những người điều khiển phương tiện.
Người ta chưa có ý thức về cái việc sử dụng đèn pha.
Thậm chí có những phương tiện là người ta còn lắp thêm những cái đèn pha.
Gây rất là khó chịu cho những người tham gia đối diện.
Thế thì để xử lý tình trạng như này thì theo tôi thì trước tiên.
Chúng ta phải có một cái hình thức tuyên truyền.
Và giáo dục và tuyên truyền ở đây là cả trên những phương tiện thông tin đại chúng.
Tuyên truyền trên TV và thậm chí là ở cơ quan nhà trường.
Người tham gia giao thông bật đèn pha, chiếu pha vào mặt.
Rất ảnh hưởng đến những người đi đường và có thể gây tai nạn cho những người đi đường.
Thì quan điểm của tôi chứ đối chiếu với luật lệ giao thông.
Thì đề nghị các cơ quan chức năng phải xử lý nghiêm.
Nhìn thẳng vào đèn pha ô tô và đèn chiếu thẳng vào mắt như thế này.
Là hình phạt mà Trung Quốc đang áp dụng.
Đối với những tài xế vi phạm trong việc sử dụng đèn pha.
Và quả thực tôi chỉ có một vài chục giây nhìn vào đèn pha.
Thì tôi đã có lóa mắt hoàn toàn và không còn nhìn thấy gì xung quanh.
Vâng, có lẽ nếu ai còn chưa thấy được hậu quả của việc sử dụng đèn pha không đúng quy định.
Thì có lẽ hãy thử một vài lần đứng trước đèn pha.
Thì có lẽ bạn sẽ có ý thức hơn trong việc sử dụng đèn pha như thế nào.
Để làm không là nỗi khiếp sợ đối với những người xung quanh.
Cả những người lái xe, kể cả xe máy lẫn ô tô, nếu mà tham gia giao thông trong phố.
Không nên dùng đèn pha.
Vậy sử dụng đèn pha trong tình huống như thế nào ạ?
Đèn pha tình huống khi mình đi đường cao tốc hoặc mình đi đường vắng người.
Thì mình sử dụng đèn pha.
Luật giao thông đường bộ quy định.
Nghiêm cấm các hành vi sử dụng đèn chiếu xa trong đô thị và khu đông dân cư.
Chứ các xe có quyền được ưu tiên đang làm nhiệm vụ.
Trong trường hợp người điều khiển có hành vi vi phạm.
Sẽ bị xử phạt theo quy định của Nghị định 171.
Cụ thể phạt tiền từ 600.000 đến 800.000 đồng.
Đối với hành vi vi phạm sử dụng đèn chiếu xa.
Khi tránh xe đi ngược chiều hoặc sử dụng đèn chiếu xa trong đô thị, khu đông dân cư.
Đối với phương tiện là xe ô tô.
Đối với xe mô tô, xe gắn máy có hành vi vi phạm tương tự.
Có mức xử phạt từ 60.000 đến 80.000 đồng.
Tuy nhiên, chỉ cần một thao tác gạt nhẹ là đã chuyển đèn xe sang chế độ chiếu xa gần.
Do vậy, chế tài cũng khó có thể xử lý nếu không xuất phát từ ý thức của mỗi người.
Đã đến thời lượng của Có thể bạn quan tâm.
Ô nhiễm rác thải nhựa, đặc biệt là ô nhiễm rác thải nhựa đại dương.
Đã trở thành vấn đề cấp bách toàn cầu.
Giảm thiểu chất thải từ nhựa, ni lông đã trở thành yêu cầu cấp bách ngay từ lúc này.
Trước hết bắt đầu từ việc giảm thiểu tiêu thụ nhựa và ni lông khó phân hủy.
Đặc biệt là các sản phẩm nhựa dùng một lần.
Việt Nam đang phải đối mặt với tình trạng ô nhiễm do rác thải nhựa ngày càng gia tăng.
Ước tính mỗi năm có hơn 1,8 triệu tấn rác thải nhựa được thải ra tại Việt Nam.
Nhưng chỉ 27% trong số đó được tái chế.
Việt Nam cũng đang phải đối mặt với nguy cơ trở thành bãi tập kết rác toàn cầu.
Với lượng rác thải nhựa tăng đến 200% trong năm qua.
Lượng tiêu thụ nhựa tính trên đầu người ở Việt Nam mỗi năm tăng mạnh từ 3,8 kg.
Lên mức 41,3 kg một người trong giai đoạn từ năm 1990 đến năm 2018.
Ô nhiễm nhựa gây thiệt hại to lớn cho môi trường và hệ sinh thái.
Như rác thải nhựa bóp nghẹt dòng chảy của các dòng sông.
Gây phá hủy hoặc suy giảm đa dạng sinh học.
Nhiều loại sinh vật bị chết do vướng vào lưới đánh bắt cá bị mất.
Hoặc bị bỏ lại trên các đại dương, cũng như là ăn nhầm nhựa do nhầm lẫn với thức ăn.
Các hạt vi nhựa có lẫn trong nước biển thì có khả năng hấp thụ các chất ô nhiễm hữu cơ khó phân hủy.
Có sẵn trong nước biển và trầm tích biển.
Các hạt này theo chuỗi thức ăn sẽ làm tăng nguy cơ dẫn đến nhiều bệnh lý.
Cho các loài sinh vật bậc cao hơn, bao gồm cả con người.
Vâng, và để bảo vệ môi trường thì chúng ta không cần phải làm điều gì to tát.
Mà chỉ cần thay đổi một số thói quen sử dụng hàng ngày của mình.
Sử dụng các sản phẩm thân thiện là cách làm mà nhiều người đang thực hiện.
Nhằm giảm thiểu lượng rác thải tự nhiên ra tự nhiên.
Thứ nhất là bàn chải tre, bàn chải tre có giá khoảng 50.000 đồng.
Với thời gian sử dụng từ 2 đến 3 tháng.
Khi được thải ra môi trường thì thân bàn chải sẽ tự phân hủy sinh học.
Thứ hai là bình đựng nước kim loại. Bình nước kim loại có đủ mọi hình dáng, mẫu mã.
Với giá khoảng từ 100.000 đồng đến 200.000 đồng mỗi bình.
Nên tìm mua loại bình này ở những cửa hàng uy tín đã được công bố chất lượng sản phẩm.
Hoặc nhập khẩu theo đường chính ngạch, tránh mua phải bình làm từ các thành phần kim loại.
Gây ảnh hưởng đến sức khỏe.
Thứ ba là xà phòng tự nhiên. Xà phòng làm từ các nguyên liệu từ thiên nhiên.
Như là bột nghệ, bột cà phê, bột trà xanh, hoa oải hương, bồ kết.
Mỗi loại có màu sắc, hương thơm và công dụng khác nhau và đặc biệt là lành tính với da.
Khi thải ra môi trường, các thành phần tự nhiên này sẽ không gây hại.
Như là những loại xà phòng làm từ hóa học.
Thứ tư là túi vải. Hãy tập thói quen tự mang túi vải đến các cửa hàng mua đồ.
Thay vì lấy túi nhựa từ người bán.
Thứ năm là hộp bã mía. Hộp bã mía không có thiết kế bắt mắt.
Nhưng lại có tác dụng bảo vệ môi trường tốt hơn loại hộp nhựa xốp truyền thống.
Nhờ khả năng tự phân hủy sinh học.
Hơn nữa, khi gặp các thức ăn nóng thì hộp bã mía cũng không sản sinh ra.
Các chất hữu cơ gây ung thư, các chất có nguy cơ gây ung thư.
Ngoài ra thì còn có nhiều các loại đồ dùng thân thiện với môi trường khác.
Như là ống hút inox, bình nước gốc tre, ly sợi dơm.
Việc sử dụng những sản phẩm này vừa an toàn cho sức khỏe người tiêu dùng.
Lại vừa bảo vệ môi trường.
Thưa quý vị, trong ngày 12 tháng 12, dư luận tranh cãi dữ dội khi mà có một tài khoản mạng xã hội.
Bất ngờ đăng tải hình ảnh, video để tố cáo ca sĩ Hồ Quang Hiếu.
Cùng nhiều người bạn sắp đặt để xâm hại mình.
Đặc biệt là còn có tình tiết là cố tình cho sử dụng chất kích thích để thực hiện các hành vi ấy.
Hồ Quang Hiếu và các luật gia có phản hồi gì về câu chuyện này?
Tài khoản này chụp và quay hình lại rất nhiều đoạn hội thoại bằng tin nhắn.
Dù chỉ ghi tắt tên ca sĩ, nhưng cô đính kèm hình ảnh ca sĩ Hồ Quang Hiếu trong trạng thái thiếu tỉnh táo.
Nội dung chính trong các bài viết là tố cáo trong một lần đi chơi đêm.
Ca sĩ này cùng nhóm bạn đưa cô sử dụng một số chất kích thích khiến cô không còn tỉnh táo.
Lợi dụng trạng thái không thể chống cự, tài khoản trên Tố Hồ Quang Hiếu có hành vi xâm hại cơ thể.
Lý do sau nhiều ngày cô mới quyết định đăng tải bằng chứng vì đợi lời xin lỗi nhưng không thấy phản hồi từ Hồ Quang Hiếu.
Thì tại điều 141 quy định đó là tội hiếp dâm. Cái cấu thành tội phạm này là cấu thành về hình thức là người nào.
Là dùng vũ lực hoặc đe dọa dùng vũ lực hoặc là lợi dụng trong cái tình trạng mà cái người bị hại đó là không có khả năng để chống trả được.
Để thực hiện cái hành vi tình dục, để thực hiện cái hành vi giao cấu hoặc một hành vi tình dục khác.
Và lưu ý theo quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự đó, thì việc này cơ quan điều tra chỉ tiến hành điều tra.
Theo yêu cầu của người bị hại thôi.
Nếu người bị hại mà đưa lên mạng xã hội như vậy nhưng không có một cái động thái nào đến để trình báo cơ quan điều tra bằng một văn bản.
Hoặc là bằng lời nói trực tiếp và người cán bộ tiếp đó là phải ghi chép lại về yêu cầu đó, thì cơ quan điều tra cũng không đủ căn cứ để tiến hành điều tra theo thẩm quyền.
Vụ việc xảy ra ngay lập tức khiến dư luận liên tưởng đến ồn ào trước đây giữa người mẫu Kim Phượng và họa sĩ chuyên vẽ tranh trên cơ thể Ngô Lực.
Trước nhiều vụ xâm hại tình dục phụ nữ và bé gái gần đây.
Phản ứng ngay lập tức thường có xu hướng bảo vệ phía lên tiếng tố cáo.
Tuy nhiên, như trong vụ việc người mẫu Kim Phượng thì vào tháng 8 năm 2018, cơ quan điều tra kết luận không có sự việc phạm tội nên không khởi tố hình sự.
Phía người mẫu Kim Phượng cũng không có khiếu nại thêm.
Do đó, các luật sư cho rằng cần phải thu thập đủ chứng cứ và chỉ có cơ quan điều tra mới có chức năng kết luận về hành vi xâm hại tình dục.
Là xác định là không có hành vi.
Thì bạn này được quyền là yêu cầu cơ quan nhà nước có thẩm quyền để khởi tố.
Là cái bạn nữ về cái hành vi, về cái tội vu khống.
Đứng về góc độ là một người có công chúng thì cũng nên có cái động thái là yêu cầu nhà nước, cơ quan nhà nước có thẩm quyền là làm rõ.
Về cái việc mà người ta tung lên mạng xã hội như vậy làm ảnh hưởng đến danh dự.
Cái uy tín ảnh hưởng tới cái công việc của mình thì cũng nên có cái động thái để làm rõ.
Và bạn nam bị tố giác này nè cũng phải làm một cái đơn yêu cầu cơ quan cảnh sát điều tra.
Là tiến hành điều tra theo cái yêu cầu của mình về cái hành vi mà bị tố giác ở trên mạng xã hội.